Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Thiên Vượng.
Sinh năm 1984 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Mai Đức Đạt, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu an ninh.
Thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần.
Hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.